Ngày 23 tháng 11, Sở Văn hóa và Thể thao Thành phố Hồ Chí Minh tổ chức lễ đón bằng xếp hạng di tích lịch sử văn hóa.
Và kỷ niệm Ngày Di sản Văn hóa Việt Nam 23 tháng 11 năm 2005, 23 tháng 11 năm 2015.
Phát biểu tại buổi lễ, ông Trần Thế Thuận, Giám đốc Sở Văn hóa và Thể thao tp Hcm nhấn mạnh.
Năm 2020, với chủ đề đẩy mạnh hoạt động văn hóa và xây dựng nếp sống văn minh đô thị.
Lãnh đạo thành phố luôn quan tâm đến công tác lập hồ sơ, xếp hạng di tích, trùng tu, tôn tạo, bảo tồn.
Và phát huy giá trị các di tích lịch sử, văn hóa trên địa bàn thành phố.
Giá trị to lớn của di tích lịch sử văn hóa cấp quốc gia nói chung, cấp thành phố nói riêng.
Luôn được các cấp, các ngành và người dân thành phố quan tâm lưu giữ, bảo vệ và phát huy.
Trong suốt quá trình xây dựng, bảo vệ và phát triển đất nước, là nền tảng quan trọng.
Thúc đẩy phát triển kinh tế xã hội của thành phố.
Năm nay, Thành phố Hồ Chí Minh vinh dự được Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch công nhận.
Trụ sở Ủy ban Nhân dân tp Hcm và Đình Thần Linh Đông thuộc quận Thủ Đức.
Là di tích kiến trúc nghệ thuật cấp quốc gia.
Đồng thời, tp hcm cũng công nhận 6 di tích cấp thành phố, trong đó có 2 di tích lịch sử.
Và 4 di tích kiến trúc nghệ thuật, nâng tổng số di tích trên địa bàn thành phố lên 185 di tích.